Tiếp tục thông tin về hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Cho đến nay, toàn bộ 78 thuyền viên được cứu sống và thi thể hai ngư dân đã được chuyển lên tàu kiểm ngư để đưa vào bờ.
Chưa phát hiện thêm nạn nhân mất tích.
Bắt đầu tiếp cận tàu cá chở ngư dân gặp nạn từ 22 giờ 30 tối qua đến 10 giờ sáng nay.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã hoàn tất việc tiếp nhận 78 ngư dân và hai thi thể của hai tàu cá gặp nạn.
Cùng với năm thuyền viên của các tàu cá khác để đưa vào bờ.
Hiện tinh thần và sức khỏe của 78 thuyền viên hai tàu cá gặp nạn đều ổn định.
Bốn người bị thương nhẹ và đã được sơ cứu trước đó.
Dự kiến đến trưa mai 20 tháng 10, tàu sẽ về đến An Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi sẽ đưa bà con về đất liền an toàn theo hoạch.
Bà con cứ yên tâm nghỉ ngơi và giữ gìn sức khỏe.
Trong quá trình hành trình, nếu có khó khăn gì, bà con cứ đề đạt với cán bộ chiến sĩ trên tàu.
Sở chỉ huy tiền phương đóng tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Giữ liên lạc với tàu kiểm ngư 467 để nắm hành trình đưa ngư dân về.
Chính quyền và các lực lượng chức năng cũng đã chuẩn bị các điều kiện để tiếp nhận ngư dân.
Và làm các thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình người bị nạn.
Tại hiện trường tai nạn còn lại 10 phương tiện gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu của ngư dân.
Vẫn đang tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm 13 nạn nhân mất tích.
Để ứng phó và phòng chống cơn bão số 5, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh vừa ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép tàu đi biển từ 15 giờ ngày 19 tháng 10.
Thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Ninh cho biết, do ảnh hưởng của bão số 5, từ chiều ngày hôm nay 19 tháng 10.
Vùng biển tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9. Anh vào anh bỏ tay xuống.
Vùng biển ven bờ gió cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền, người dân đang hoạt động trên vùng biển Quảng Ninh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh, Cảng vụ Đường thủy Nội địa.
Ubnd các địa phương ven biển xem xét tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét cho phép các tàu được chạy về nơi tránh trú và kết thúc công việc này trước 18 giờ ngày 19 tháng 10.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm tại các địa điểm du lịch trên biển.
Từ đêm ngày 19 tháng 10 đến sáng ngày 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực đồng bằng và khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra tại Bắc Ninh vào sáng nay.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1990.
Ở xã Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên là nghi phạm sát hại cô gái 27 tuổi.
Trong cửa hàng bán quần áo tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nghi phạm giết người rồi nhảy cầu Thanh Trì.
Thi thể của nghi phạm được lực lượng chức năng và người dân phát hiện nổi trên đoạn sông.
Thuộc địa phận xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội, cách nơi nhảy khoảng 10 km.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, chiều ngày 17 tháng 10.
Một cô gái sinh năm 1996 là nhân viên bán quần áo chú thành phố Bắc Ninh.
Bị nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, cổ, bụng, ngực dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 10, các lực lượng công an tỉnh tìm thấy ô tô có đặc điểm như trên.
Đang đỗ trên cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, xác định nam thanh niên điều khiển ô tô.
Và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Hùng và Nguyễn Phạm Tuân, hiện đều trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2023, Trần Văn Hùng kinh doanh mua bán tiền ảo trên mạng.
Nên đã nảy sinh ý định thu mua tài khoản ngân hàng và dịch vụ.
Internet banking của nhiều người. Hùng thuê Nguyễn Phạm Tuân tìm và đưa các em học sinh nhẹ dạ có nhu cầu cần tiền tiêu dùng.
Đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để mở tài khoản, đăng ký dịch vụ internet banking.
Sau khi mở được tài khoản, các em học sinh sẽ chuyển số tài khoản cho Tuân để chuyển cho Hùng.
Các em được trả số tiền 300.000 đồng một người một tài khoản.
Đến nay, Hùng và Tuân đã mua bán trái phép thông tin của hơn 70 tài khoản ngân hàng.
Từ các em học sinh trên địa bàn huyện Tràng Định.
Tại cơ quan điều tra, Hùng và Tuân đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết các đơn vị liên quan của công an thành phố đã vào cuộc.
Nhanh chóng xác định được nhóm người đi xe phân khối lớn với tốc độ cao gần 300 km một giờ.
Và bốc đầu ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, lực lượng chức năng xác định được người lái xe máy tốc độ cao quay clip tự đăng tải thông tin.
Sự việc lên mạng xã hội là thanh niên sinh năm 1994, trú tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, thanh niên này thừa nhận chính là người lái xe phân khối lớn với tốc độ 299 km một giờ.
Tại khu vực đường ven biển Cát Bà về đường Tân Vũ, Lạch Huyện.
Qua thông tin khai thác từ đối tượng, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng đã xác định được.
Danh tính những người khác trong nhóm có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông như trong video thanh niên đăng tải.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Vừa được tha tù về tội trộm cắp tài sản, Nguyễn Đình Thuận lại ngựa quen đường cũ, ra tay trộm tài sản.
Tại một quán cà phê tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Vụ việc đang được camera an ninh ghi lại.
Khi bị lực lượng công an phát hiện, Thuận điều khiển chiếc xe máy vừa trộm được bỏ chạy.
Đồng bọn của Thuận chạy xe đằng sau.
Mục đích là cản đường truy đuổi của lực lượng công an.
Sau hơn 10 km truy đuổi, đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài phối hợp với đội phòng chống tội phạm Phú Riềng.
Đã áp sát bắt gọn được Thuận cùng với tang vật.
Riêng đồng bọn của Thuận bỏ lại xe máy, chạy bộ vào rẫy của nhà dân để tẩu thoát.
Liên quan đến ma túy, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn ấp 2, xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo, Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng.
Cả bốn chú tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy, nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy
Tàu kiểm ngư 467 để đưa vào bờ. Chưa phát hiện thêm ngư dân bị mất tích. Thay đổi so với kế hoạch ban đầu, tàu kiểm ngư triển khai việc tiếp cận đón các ngư dân đưa vào bờ thay cho tàu cảnh sát biển 8.
Theo đó, vào 0 giờ 45 phút ngày hôm nay 19 tháng 10, tàu Kiểm Ngư đã tiếp nhận xong 40 ngư dân và hai thi thể của tàu cá QNA 90129 bị chìm.
Và thêm ba ngư dân của tàu cá khác bị thương.
Khoảng 9 giờ, tàu kiểm ngư sẽ tiếp cận để đón 38 ngư dân còn lại.
Sau khi đón xong sẽ di chuyển về An Hòa, Núi Thành vào trưa mai ngày 20 tháng 10.
Như vậy, trong tổng số 93 ngư dân gặp nạn của hai tàu cá, có 78 ngư dân được cứu sống, 2 ngư dân tử vong, 13 người mất tích.
Trên hiện trường tai nạn còn 10 phương tiện gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu cá của ngư dân vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm.
Tin bão khẩn cấp, cơn bão số 5. Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 19.

vào hồi mười giờ ngày hôm nay mười chín tháng mười vị trí tâm báo ở vào khoảng mười chín năm độ vĩ bắc một trăm linh tám sáu độ kinh đông trên vùng biển phía đông vịnh bắc bộ
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10, di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 10 km một giờ. Đến 10 giờ.
Ngày 20 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Bắc, tốc độ từ 5 đến 10 km một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Cường độ cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp độ rủi ro thiên tai.
Ngay trong sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức họp triển khai công tác ứng phó với bão số 5, tên quốc tế là Santa.
Những thông tin mới nhất về đường đi của bão và những chỉ đạo ứng phó, chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
báo di chuyển theo hướng bắc tốc độ từ năm đến mười km một giờ đến mười giờ
ngày hai mươi tháng mười báo di chuyển theo hướng bắc tốc độ từ năm đến mười km một giờ đến mười giờ
Tàu thuyền ra khơi, dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản và các hoạt động khác từ 6 giờ ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Ngay từ chiều qua, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa đã ra công điện.
Trong đó yêu cầu các địa phương khẩn trương hướng dẫn tàu thuyền neo đậu, tránh trú, bảo vệ lồng bè, chòi canh, khu nuôi trồng thủy sản.
Đảm bảo an toàn cho người và tài sản, không để chủ quan gây thiệt hại về người, tàu thuyền do bão gây ra.
Công điện của tỉnh Quảng Bình yêu cầu các sở ban ngành, đơn vị địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ bản tin, cảnh báo diễn biến của bão và mưa lũ để triển khai ứng phó phù hợp, kịp thời theo phương châm 4 tại chỗ.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Trong khi đó, để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài nhiều ngày qua và với bão số 5, tỉnh Thừa Thiên Huế chiều qua đã phát lệnh yêu cầu một số hồ thủy điện.
Hương Điền, Bình Điền, Hồ Thủy Lợi Tả Trạch tiếp tục điều tiết nước tránh ngập úng.
Ngay từ trưa qua, Sở Giáo dục Đào tạo Thừa Thiên Huế đã phát thông báo gửi các cơ sở giáo dục trên địa bàn cho học sinh nghỉ học.
Tại Đà Nẵng, học sinh các cấp đã nghỉ đến ngày thứ năm do mưa lớn liên tục, nước lũ dâng cao.
Chính quyền các cấp các ngành và người dân đang nỗ lực khắc phục mưa lũ, đồng thời ứng phó với bão số 5.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Bắc Ninh, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1986, ở xã Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, là nghi phạm sát hại cô gái 27 tuổi trong cửa hàng bán quần áo.
Tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nghi phạm giết người rồi nhảy cầu Thanh Trì.
Thi thể của nghi phạm được lực lượng chức năng và người dân phát hiện nổi trên đoạn sông thuộc địa phận xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội, cách nơi nhảy khoảng 10 km.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, vào chiều ngày 17 tháng 10, một cô gái sinh năm 1996 là nhân viên bán quần áo trú tại thành phố Bắc Ninh.
Bị nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, cổ, bụng, ngực dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 10, các lực lượng công an tỉnh tìm thấy ô tô có đặc điểm như trên đang đỗ trên cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng xác định nam thanh niên điều khiển ô tô và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Hai đối tượng có quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Đã bị công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, ngày 12 tháng 10 năm 2023, tổ công tác gồm công an huyện Đắk Rông, trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ Hồ Văn Chuôi và Hồ Văn Tơn.
Cùng sinh năm 2006, có quốc tịch Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cũng liên quan đến ma túy, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang vì tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn ấp 2, xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo, Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng, cả bốn cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy.
Nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ Đinh Đức Trọng, 33 tuổi, trú tại xã Minh Quang, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng từ Hà Nội đến Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen.
Giữa tháng 7 năm 2023, Trọng đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để hoạt động cho vay tiền dưới.
Hình thức trả góp. Tại đây, Trọng in 2.000 thẻ cạc với nội dung cho vay góp ngày, kèm số điện thoại rồi đi phát cho người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó tập trung chủ yếu ở khu vực chợ đông người, buôn bán nhỏ lẻ.
Khi có người gọi điện hỏi vay tiền thì Trọng sẽ đến tận nhà kiểm tra các giấy tờ liên quan rồi làm thủ tục cho vay tiền.
Hàng ngày, Trọng sẽ đến tận nhà người vay để trực tiếp thu tiền hoặc người vay có thể chuyển qua tài khoản cho Trọng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định từ tháng 7.
Năm 2023 cho đến nay, Trọng đã cho hơn 20 người tại tỉnh Đắk Lắk vay với số tiền trên 270 triệu đồng.
Lãi suất từ 282,5% một năm cho đến 365% một năm và thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ công.
Phối hợp với các lực lượng bắt quả tang điểm đánh bạc trái phép với hình thức đá gà qua mạng internet.
Vào tối qua, khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác đã nhanh chóng phối hợp bố trí lực lượng bất ngờ kiểm tra quán giải khát.
Ở ấp Ngã Ngay, xã Tân Long, huyện Mang Thít.
Và tại đây thì lực lượng công an đã bắt quả tang nhóm 8 người, trong đó có hai người nữ đang tụ tập đánh bạc trái phép.
Và ăn thua bằng tiền với hình thức là đá gà qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ tăng vật gồm 10 điện thoại di động, 6 chiếc xe mô tô và tổng số tiền hơn 18 triệu đồng.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo dịp cuối năm 2000.
Những ngày giữa tháng 10 vừa qua, thì Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai mô hình thí điểm vận động toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại hai huyện Văn Bản và Simacai.
Qua ghi nhận thì cho thấy hiệu quả tích cực, mô hình được người dân đồng tình hưởng ứng. Simacai là huyện vùng cao biên giới, nhiều đồng bào dân.
Và công cụ hỗ trợ. Cái khẩu súng này là trước khi mình dùng là chỉ dùng bảo vệ gia đình, bắn con chuột này. Đấy, sử dụng như thế là làm bây giờ hiện tại là nhà nước không cho dùng nó.
Tuyên truyền cho bà con phải mang hết cái súng này mang đi nộp. Trực tiếp đến từng hộ gia đình tuyên truyền về sự nguy hiểm của việc sử dụng súng tự chế đối với người thân gia đình.
Làng xóm là hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng là cách lực lượng công an huyện Simacai áp dụng.
Thông qua cách thức này, không những giải quyết tốt những mâu thuẫn nội tại trong gia đình, bạn bè, dòng tộc.
Mà cũng rất hiệu quả trong tuyên truyền vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ trên địa bàn.
Đợt cao điểm thì tất cả toàn hệ thống trên địa bàn huyện đã rà soát và nắm.
Qua công tác rà soát thì hiện nay trên địa bàn còn khoảng độ 100 đến 120 khẩu súng.
Chúng tôi cũng đã vận động bà con dân tự nguyện giao nộp cho cơ quan công an.
Với sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các ban ngành đoàn thể, chính quyền các xã thị trấn của huyện Văn Bàn.
Người dân các xã trên địa bàn huyện đã tự giác giao nộp 50 khẩu súng kíp và súng cồn tự chế cho cơ quan công an.
Trong đợt cao điểm này, công an hai huyện cũng đã bàn giao cho phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo các loại được thu giữ từ đầu năm đến nay.